Ubnd tp Hà Nội vừa có văn bản gửi Giám đốc Công an tp Hà Nội yêu cầu xác minh xử lý vụ việc.
Cháu bé bị đánh chấn thương sọ não xảy ra tại khu đô thị Sibucha.
Theo đó, văn bản nêu rõ, thời gian gần đây trên một số trang thông tin đại chúng có phản ánh vụ việc.
Một cháu bé bị người đàn ông đánh gây chấn thương sọ não tại khu đô thị Sibucha, quận Bắc Từ Liêm.
vào ngày sáu tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Về vụ việc, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung giao Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Chỉ đạo công an quận Bắc Từ Liêm và các đơn vị nghiệp vụ có liên quan tổ chức xác minh điều tra vụ việc nêu trên.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật và báo cáo kết quả về Ủy ban nhân dân thành phố.
trước ngày hai mươi tháng mười hai năm hai nghìn mười chín